Thưa quý vị, trong những ngày vừa qua, thông tin xung quanh phiên tòa xét xử vụ án liên quan đến công ty cổ phần công nghệ Việt Á.
Bộ Y tế, Bộ Khoa học Công nghệ và một số địa phương luôn thu hút sự chú ý của dư luận xã hội.
Cũng như trở thành nội dung được nhiều cư dân mạng chia sẻ và bình luận.
Sau gần 2 tuần xét hỏi và nghị án thì vào chiều ngày hôm qua, 12 tháng 1.
Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân tp Hà Nội đã công bố bản án đối với 38 bị cáo trong vụ Việt Á.
Những bản án nghiêm khắc đã được đưa ra đối với từng bị cáo, tương ứng với những sai phạm nghiêm trọng.
Công tác điều tra kết luận được tiến hành khách quan, cẩn trọng cùng với việc xử lý nghiêm minh đúng người đúng tội.
Là nội dung đang được nhiều cư dân mạng bày tỏ sự đồng thuận, ủng hộ.
Theo phán quyết công bố, cựu Bộ trưởng Y tế Nguyễn Thanh Long nhận bản án 18 năm tù do nhận hối lộ hơn 51 tỷ đồng.
Cựu Bộ trưởng Khoa học Công nghệ Chu Ngọc Anh nhận bản án 3 năm tù.
Cựu bí thư tỉnh ủy Hải Dương Phạm Xuân Thăng bị tuyên án 5 năm tù.
Và Phan Quốc Việt, Tổng Giám đốc Việt Á, 29 năm tù.
Các bị cáo khác trong vụ án được tuyên án với mức từ 3 năm cho đến 14 năm tù.
Hội đồng xét xử khẳng định khi đưa ra các bản án cho từng bị cáo đều đã xét rất kỹ công và tội.
Đông đảo ý kiến cư dân mạng cho rằng đây là các mức án đảm bảo sự nghiêm minh của pháp luật.
Xử nghiêm minh để răn đe.
Cái nào ra cái đó, luật pháp sẽ công minh, chính trực, rõ ràng.
Một bài học đắng cay cho những lỗi lầm.
Trong số các bị cáo liên quan đến vụ Việt Á, hội đồng xét xử tuyên án áp dụng chính sách khoan hồng đặc biệt.
Đối với cựu giám đốc CDC Bình Dương Nguyễn Thành Danh.
Như vậy, ông Danh là bị cáo duy nhất được miễn trách nhiệm hình sự.
Điều này được tòa xem xét dựa trên yếu tố ông Danh đã không nhận lợi ích từ Việt Á.
Và trong quá trình chống dịch.
Tại địa phương, ông nhận thức rõ hành động của mình khi đó có thể dẫn tới việc bị xử lý.
Tuy nhiên, vì hiệu quả công việc tại thời điểm đó, ông vẫn dám nghĩ, dám làm và dám nhận trách nhiệm.
Việc tòa đưa ra phán quyết này đã nhận được nhiều sự ủng hộ, đồng thuận từ phía cư dân mạng.
Miễn trách nhiệm hình sự cho cựu giám đốc CDC Bình Dương là hoàn toàn hợp lý, nhân đạo.
Rất đồng tình với bản án với ông Danh, thể hiện thấu tình hợp lý của pháp luật.
Rất ủng hộ quyết định này.
Pháp luật nghiêm minh, có tình có lý như vậy sẽ khuyến khích được những người lãnh đạo hết lòng vì việc chung.
Còn những trường hợp cố tình sai phạm, biết sai mà vẫn làm, cần phải xử lý thật nghiêm khắc, không nhân nhượng.
Đại án Kites Việt Á được đánh giá là vụ việc điển hình của lợi ích nhóm, tham nhũng có hệ thống, gây thiệt hại tài sản cho nhà nước đặc biệt nghiêm trọng.
Theo đó, trong quá trình thực hiện, các bị cáo tại công ty Việt Á, Bộ Y tế, Bộ Khoa học Công nghệ và một số đơn vị đã có hàng loạt sai phạm.
Biến kết quả nghiên cứu về kit test COVID-19 từ tài sản nhà nước thành tài sản tư nhân.
Công ty Việt Á sau đó sản xuất hơn 8,7 triệu kit test, nâng khống giá nguyên liệu đầu vào rồi bán cho các đơn vị, cơ sở y tế trên khắp cả nước, thu lợi bất chính hơn 1.235 tỷ đồng.
Bên cạnh đó, công ty Việt Á cũng đã chi hàng chục tỷ đồng cảm ơn một số quan chức đã đưa ra quyết định trái pháp luật và chi phần trăm ngoài hợp đồng cho lãnh đạo các đơn vị.
Tổng số tiền cũng lên tới cả chục tỷ đồng.
Tại tòa, các bị cáo đều thừa nhận hành vi và tích cực khắc phục số tiền hưởng lợi.
Cụ thể, trước khi hầu tòa, các bị cáo đã nộp hơn 77 tỷ đồng và 2,65 triệu đô la Mỹ.
Theo dõi diễn biến xét xử vụ án tại phiên tòa, nhiều ý kiến cư dân mạng đánh giá cao tính khách quan, cẩn trọng và minh bạch.
Trên cơ sở đó đảm bảo các mức án là đúng người, đúng tội.
Theo dõi toàn bộ diễn biến sự việc Việt Á mà thấy đau lòng. Nhiều những cán bộ không ngờ tay lại dính chàm.
Tất cả những bị can trong vụ Việt Á, những người đã cầm tiền của Việt Á ở hình thức nào đi nữa đều đã phải chịu những bản án xử lý mang tính răn đe, thuyết phục.
Công là công, tội là tội, phân minh là đúng.
Bởi với số tiền thiệt hại cho nhà nước hơn 400 tỷ đồng, tổng các thiệt hại là hơn 1.200 tỷ đồng.
Thì quả là một con số lớn, và nếu để giúp những người nghèo hoặc giúp cho chính nhân dân trong thời kỳ đại dịch thì vô cùng có lợi.
Xin lỗi là điều được tất cả.
Các bị cáo trong đại án Việt Á nói lời sau cùng tại tòa trước khi nghị án.
Trong đó, cựu Bộ trưởng Y tế Nguyễn Thanh Long xin khoan hồng cho các bị cáo là bác sĩ, nhân viên y tế.
Cựu bí thư tỉnh ủy Hải Dương Phạm Xuân Thăng cũng đã chia sẻ, đây là bài học đau xót, đắt giá nhất.
Ông Chu Ngọc Anh cũng nhận lỗi với vai trò người đứng đầu, bày tỏ sự ân hận, đau xót, đau buồn.
Dù có muộn màng, nhưng nhiều ý kiến cư dân mạng cho rằng đây là việc làm cần thiết.
Cho thấy ân hận, hối lỗi của các bị cáo trước những sai phạm nghiêm trọng của mình.
Và đây cũng là bài học cảnh tỉnh cho tất cả mọi người.
Thế mới thấy ma lực của đồng tiền mạnh hơn tất cả, chỉ khi ra pháp luật mới sám hối, thật muộn màng.
Ân hận và thật đau xót, nhưng không thể khác được.
Mong rằng đây là bài học sâu sắc, là lời nhắc nhở, ghi lòng cho những ai định bán rẻ uy tín cá nhân.
Và toan tính phạm pháp hãy kịp dừng lại.
Mong tất cả mọi người hãy nhìn đây là tấm gương để mình soi vào, đừng bao giờ coi thường pháp luật.
Sau 10 ngày mở phiên tòa, cuối cùng tòa đã tuyên án đối với bị cáo trong đại án Việt Á.
Các mức án với từng bị cáo cho thấy sự nghiêm minh của pháp luật.
Theo dõi nội dung này, bạn có những suy nghĩ.